Tại thành phố Đà Nẵng, dịch Covid-19 đã ảnh hưởng đến hoạt động kinh tế xã hội, đặc biệt là lĩnh vực du lịch.
Ước tổng thiệt hại trực tiếp của ngành du lịch thành phố trong 6 tháng đầu năm là hơn 5.670 tỷ đồng.
Lượng lao động phục vụ du lịch thất nghiệp đang tạm nghỉ tại các doanh nghiệp tính đến tháng 5 năm nay gần 36.000 người.
Do vậy, ngay sau khi tái khởi động, ngành du lịch Đà Nẵng đã đưa ra nhiều gói kích cầu.
Nhằm giúp cho các doanh nghiệp du lịch vượt khó, vực dậy sau dịch bệnh.
Mới đây, thành phố Đà Nẵng đã tổ chức chương trình kích cầu du lịch và ra mắt quỹ xúc tiến du lịch.
Diễn ra từ tháng 5 đến tháng 12 năm nay, thu hút hơn 200 doanh nghiệp du lịch của thành phố tham gia.
Với mức giảm sâu từ 30 đến 50% các giá dịch vụ, với nhiều hình thức khuyến mại giảm giá nhưng chất lượng cao.
Chúng tôi cũng sẽ tập trung triển khai cái việc hỗ trợ các doanh nghiệp xây dựng các sản phẩm.
Du lịch mới thông qua các dự án du lịch.
Chúng tôi cũng sẽ thực hiện việc hỗ trợ doanh nghiệp nâng cao chất lượng dịch vụ.
Thông qua các khóa đào tạo bồi dưỡng tập huấn nghiệp vụ cũng như tập huấn.
Các cái bộ tiêu chí chuẩn doanh nghiệp trong hoạt động phục vụ du lịch.
Ngoài các hoạt động kích cầu, thành phố còn hỗ trợ nhiều chương trình truyền thông khác.
Giúp doanh nghiệp đẩy mạnh công tác xúc tiến hợp tác với nhiều tỉnh miền Trung.
Để mở rộng liên kết, tạo ra những gói sản phẩm phục vụ du khách trong thời gian tới.
Trong đó chú trọng kết nối giữa ba địa phương Đà Nẵng, Quảng Nam, Huế.
Và khai thác các sản phẩm đặc trưng vùng miền, kết nối truyền thông mạnh mẽ.
Điểm đến an toàn cho du khách.
Các doanh nghiệp tham gia sâu vào gói kích cầu sẽ được hưởng lợi rất lớn.
Từ phía thành phố, từ phía hiệp hội trong cái việc là chúng ta hỗ trợ truyền thông.
Hỗ trợ chi phí, hỗ trợ phân phối du khách, hỗ trợ tạo sản phẩm.
Và hầu hết các doanh nghiệp đã nhận được cái sự gia tăng của du khách.
Trong thời gian vừa qua.
Tôi cũng thấy rằng là Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng kịp thời có những cái vấn đề mà.
Giúp đỡ cho cơ quan, cho các doanh nghiệp vừa làm du lịch.
Ví dụ như đưa ra những cái chương trình kích cầu du lịch.
Rồi động viên và giúp đỡ những doanh nghiệp khó khăn sau Covid.
Để có một cái hướng mà phát triển sau dịch như thế này.
Để mà vực dậy cái ngành du lịch của thành phố Đà Nẵng.
Ngành du lịch Đà Nẵng kỳ vọng cùng với chương trình kích cầu du lịch.
và quỹ xúc tiến du lịch được tổ chức.
Sẽ hỗ trợ doanh nghiệp.
Du lịch vượt khó, vực dậy sau Covid 19.
Nhanh chóng khôi phục lượng khách nội địa vào cuối năm nay.
Lượng khách quốc tế vào cuối quý 2 năm sau.
Đồng thời dự báo khi thành phố cùng doanh nghiệp có các gói hỗ trợ kích cầu.
Thì dự kiến khách du lịch đến thành phố 6 tháng cuối năm.
ước đạt 2,4 triệu lượt.
Tổng thu du lịch ước đạt trên 9.000 tỷ đồng.